Mặc dù chỉ tổ chức lễ Giáng sinh theo hình thức trực tuyến, nhưng để không lặp lại tình trạng người dân chen chân đi chơi Noel như xảy ra vào đêm Trung thu hồi tháng 8 vừa qua.
Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội sẽ tổ chức cấm đường các tuyến phố dẫn vào nhà thờ lớn Hà Nội để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid.
Từ 17 h 30 phút ngày 24 tháng 12, các tuyến phố dẫn vào nhà thờ lớn như Ấu Triệu, Nhà Trung, nhà thờ sẽ cấm các phương tiện ra vào.
Công an quận Hoàn Kiếm sẽ bố trí chốt đảm bảo an ninh trật tự theo nhiều lớp, tổ chức phân luồng từ xa, kiểm soát người dân có giấy mời được vào khu vực thực hiện lễ tôn giáo.
Hiện tại có 4 cơ sở tôn giáo lớn trên địa bàn đã được công an quận triển khai các tình huống bảo vệ, chủ động ngăn chặn các hành vi lợi dụng hoạt động tôn giáo để vi phạm pháp luật.